Năm 2019 là năm đầu tiên số thu ngân sách nhà nước của thành phố Hồ Chí Minh đạt con số là 400.000 tỷ đồng.
Mức thu ngân sách nhà nước vượt 2,71% so với dự toán.
Đó là thông tin được đưa ra tại hội nghị báo cáo kết quả thu chi ngân sách nhà nước năm 2019.
Do ngành tài chính tp hcm tổ chức vào tối ngày 31 tháng mười hai.
Báo cáo tại hội nghị, Sở Tài chính tp hcm cho biết, đến 15 h ngày 31 tháng 12.
Số thu ngân sách nhà nước trên địa bàn tp hcm là hơn 409.923 tỷ đồng.
Đạt 102,7% dự toán và tăng 8,29% so với cùng kỳ, 378.543 tỷ đồng.
Với kết quả này, tp hcm thu ngân sách vượt dự toán được giao năm 2015.
Và cũng là lần đầu tiên đạt mốc trên 400.000 tỷ đồng.
Trong đó thu nội địa và dầu thô là 290.360 tỷ đồng, vượt dự toán được giao.
Hội nghị cũng đưa ra một số giải.
Pháp thực hiện nhiệm vụ ngân sách năm 2020 như đẩy mạnh thanh tra, kiểm tra thu.
Tăng cường quản lý tài chính doanh nghiệp, đẩy mạnh cổ phần hóa, thoái vốn doanh nghiệp nhà nước.
Rút ngắn thời gian thông quan hàng hóa, cắt giảm thời gian làm thủ tục hải quan so với quy định.